Minh thường xuyên có sự thay đổi về vận tốc cũng như cung đường vận chuyển.
Nên đã gây ra những khó khăn không nhỏ tới công tác theo dõi, bắt giữ của lực lượng công an.
Đây là cái đối tượng ở tỉnh ngoài và hoạt động trên những cái địa bàn rồi những cái cung đường rất là xa.
Cho nên là cái lực lượng trinh sát thì cũng rất vất vả trong cái việc bám đối tượng rồi theo dõi đối tượng để bắt giữ.
Cái đối tượng thì hoạt động cũng hết sức là tinh vi, cất giấu ma túy rất là kín đáo.
Thế rồi có những cái phương thức thủ.
Đoạn để ngụy trang, để che giấu, nhưng mà bằng những cái hoạt động nghiệp vụ chuyên sâu.
Thì chúng tôi cũng đã phát hiện và bắt giữ thành công cái đối tượng này.
Qua các vụ án này cho thấy, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng phạm tội về ma túy ngày càng tinh vi.
Hầu hết các đối tượng chính thường không ra mặt.
Chúng nhằm vào những người thiếu hiểu biết hoặc khó khăn về kinh tế tham gia vận chuyển.
Quá trình vận chuyển có nhiều hình thức để ngụy trang hòng che mắt lực lượng chức năng.
Cũng như thủ đoạn tinh vi khác hòng hạn chế sự truy bắt khi bị phát hiện.
Với 3 vụ vận chuyển ma túy bị phát hiện, bắt giữ, thu 7 bánh heroin.
Cùng nhiều tài sản tăng vật khác có liên quan đến hành vi phạm tội.
Thì đây là số lượng ma túy lớn nhất mà lực lượng công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Qua đó đã góp phần chặt đứt nhiều đường dây vận chuyển ma túy từ các tỉnh về Hải Dương tiêu thụ.
Liên quan vụ việc hàng loạt ô tô đỗ ở đường Tô Hiến Thành, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh bị đập phá.
Vào chiều ngày hôm qua.
Công an quận 10 xác nhận đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Chí Tâm, 29 tuổi.
Để củng cố hồ sơ khởi tố về hành vi hủy hoại tài sản.
Công an địa phương cũng tiến hành làm việc với một số đối tượng liên quan đến vụ đập phá này.
Để làm rõ vai trò đồng phạm.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày 22 tháng 8 khi một loạt xe ô tô đậu trên đường Tô Hiến Thành.
Bị một nhóm thanh niên mang gậy gộc đến đập phá xe.
Công an địa phương nhận được tin đã đến lật lại trật tự trong khu vực.
Và xác định có ít nhất 9 chiếc xe bị hư hỏng.
Trong đó có 7 chiếc xe bị bẹp nắp capo, chảy xước.
Công an đã mời một số người có liên quan lên trụ sở làm việc, truy cứu trách nhiệm.
Một ổ mại dâm lớn có trên 10 tiếp viên ăn ở tại nhà nghỉ và có nhiệm vụ bán dâm theo yêu cầu.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang ổ mại dâm này.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hoạt động mại dâm tại nhà nghỉ Bình Yên.
Ở xóm 2.
Thôn Hòa Bình, xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa.
Do bà Huỳnh Thị Mai, 47 tuổi, ở thôn Hòa Bình, xã Nghĩa Hòa làm chủ.
Bắt quả tang ba cặp nam nữ đang có hành vi mua dâm.
Tiếp viên phục vụ khách theo yêu cầu của bà Mai.
Số tiền mỗi lần bán dâm, nhân viên đưa lại phần trăm cho bà Huỳnh Thị Mai.
Tại đầu cầu khu 2 thị trấn Park Miều, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Bà con nhân dân phát hiện một thanh niên tử vong trong tư thế nằm úp tại bờ ruộng.
Ngay bên vệ đường, không mặc quần áo.
Theo người dân sống ở gần đó cho biết, vào khoảng 1 giờ đến 2 giờ đêm ngày 22 tháng 8.
Bất ngờ có tiếng kêu cứu, sau đó phát hiện một người đã tử vong nằm sấp tại khu ruộng.
Nạn nhân là anh Nông Trung Thiên, 19 tuổi, nhà ở cách hiện trường khoảng 250 mét.
Nạn nhân bị thương nặng ở phần đầu, mất hàm răng trên.
Sau đó bà con báo cho công an huyện Bảo Lâm phong tỏa và bảo vệ hiện trường.
Cơ quan điều tra đang khẩn trương xét nghiệm tử thi.
Làm rõ nguyên nhân cái chết của nạn nhân Nông Trung Thiên.
Thông tin từ phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Liên tiếp bắt được hai đối tượng trốn truy nã, trong đó có một đối tượng bị truy nã đặc biệt.
Đối tượng Tạ Quang Thuận sinh năm 1991, trú tại tỉnh Bình Phước.
Bị công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương ra lệnh truy bắt đặc biệt.
Do có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sau khi đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức bị triệt phá.
Đối tượng Tạ Quang Thuận bỏ trốn về Bình Phước, xin vào làm tại một cửa hàng nhôm kính.
Đến ngày 23 tháng 8 năm 2017 thì bị bắt sau hơn 2 năm lẩn trốn.
Trước đó, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm cũng đã bắt được đối tượng Lê Hữu Hân.
Sinh năm 1979, chú tỉnh Sóc Trăng, bị công an tỉnh Tiền Giang ra lệnh truy nã.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi trộm cắp tài sản ở tỉnh Tiền Giang năm 2012, đối tượng Hân đã trốn khỏi nơi cư trú.
Đến làm công nhân tại một công ty gỗ trên địa bàn ấp 3, xã Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên.
Tiếp tục thông tin liên quan đến công tác ứng phó với bão Parkha.
Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn có công điện số 49 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Giao thông Vận tải.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam.
Hệ thống đài thông tin duyên hải về việc ứng phó áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Yêu cầu các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Bình Thuận và các bộ ngành.
Thường xuyên cập nhật thông tin, thông báo kịp thời cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Khu vực nguy hiểm được xác định trong 24 giờ tới.
Từ vĩ tuyến 11 đến 17 độ Vĩ Bắc và phía Tây kinh tuyến 115 độ Kinh Đông.
Khu vực nguy hiểm sẽ được điều chỉnh theo diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Theo dõi, kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra, hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền tại bến, nhất là các khu vực neo đậu quanh các đảo.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để kịp thời ứng cứu khi có yêu cầu.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng thông báo hướng dẫn cho các tàu vận tải.
Phương tiện hoạt động trên biển thuộc phạm vi quản lý của bộ biết thông tin về áp thấp nhiệt đới.
Phối hợp chặt chẽ với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Có phương án đảm bảo an toàn cho các phương tiện, tránh lặp lại sự cố đáng tiếc.
Như đã xảy ra trong cơn bão số 2 tại Nghệ An.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam và các cơ quan thông tin đại chúng.
Tăng cường thời lượng phát tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới để các cấp chính quyền.
Chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân chủ động ứng phó.
Yêu cầu tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Công điện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với sự dẫn dắt của chị Thanh Xuân và anh Anh Vũ.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Miu Anh về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả.
Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau một ít phút quảng cáo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Văn Tuấn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 14, phường Tân Hà, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội phá hủy công trình quan trọng về an ninh quốc gia.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng và có sẹo thẳng 1 cm, cách 0,2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Phạm tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và bị công an tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Nguyễn Thị Luyến, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Cao 1m58, sống mũi gồ gãy và có sẹo tròn đường kính 0,3 cm, cách mép phải 1 cm.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Là đối tượng Phạm Văn Học, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại đội 6, xã Tiểu Sơn.
Huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, cao 1m70, da trắng, sống mũi thẳng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
lệnh truy nã do ban thế sự truyền hình công an nhân dân và cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy